Tại Hà Nội, Thanh tra Chính phủ đã tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác thanh tra 6 tháng đầu năm 2020.
và phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã tham dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao nỗ lực của ngành thanh tra trong thời gian qua.
Tuy nhiên, những tồn tại của ngành cũng được đại diện lãnh đạo chính phủ thẳng thắn chỉ ra như phạm vi thanh tra còn thiếu trọng tâm, trọng điểm.
Một số kiến nghị sau thanh tra còn chưa phù hợp, thiếu khả thi.
Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị trong thời gian tới, ngành thanh tra cần bám sát yêu cầu chỉ đạo của Chính phủ.
Xây dựng định hướng thanh tra năm 2021 trên các lĩnh vực đất đai, xây dựng, cổ phần hóa, đầu tư mua sắm thiết bị.
Tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ ngành thanh tra.
Nhân dịp này, thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã trao tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác thanh tra.